Huyện biên giới Đức Cơ, tỉnh Gia Lai là địa phương hội tụ nhiều yếu tố thuận lợi về điều kiện tự nhiên.
Lịch sử văn hóa để phát triển du lịch. Hiện nay, Đức Cơ đã xây dựng kế hoạch phát triển du lịch.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 với mục tiêu đưa du lịch trở thành thế mạnh đặc thù.
Tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Huyện Đức Cơ có 35 km đường biên tiếp giáp với huyện Ozadas, tỉnh Ratanakiri.
Vương quốc Campuchia, dân số trên 70.000 người, trong đó gần 50% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Với 19 dân tộc anh em sinh sống, xen ghép và hiện còn lưu giữ được những nét văn hóa vật thể.
Phi vật thể độc đáo. Là địa phương có cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh nằm trên quốc lộ 19B của Việt Nam.
Nối với quốc lộ 78 của Campuchia. Đây là tuyến đường trọng yếu nối các tỉnh Tây Nguyên.
với các tỉnh Đông Bắc Campuchia. Đặc biệt, điểm nhấn của du lịch Đức Cơ là siêu thị miễn thuế.
Đặt tại nhà kiểm soát.
Liên hợp khu vực cửa khẩu. Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo cho các cơ quan chuyên môn. Thứ nhất là hàng năm tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện tổ chức các hoạt động văn hóa với cái bản sắc dân tộc tại địa phương. Huyện cũng đầu tư một phần kinh phí khoảng năm nay khoảng 200 triệu đồng để thuê đơn vị tư vấn và thuê các cái đơn vị có cái kinh nghiệm trong cái hoạt động du lịch. Chúng tôi đầu.
Tư một số cái điểm tham quan du lịch, phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch và một số cái hiệp hội du lịch của tỉnh.
Sẽ xây dựng một cái chuỗi du lịch từ Pleiku đi cái đa Làng Ghè lên cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh.
Có cột mốc 30 và có cửa Cúc Môn và tham quan mua sắm tại siêu thị miễn thuế.
Tại cửa khẩu Lệ Thanh, sau đó là di chuyển về Đức Cơ tham quan một cái điểm gọi là di tích.
Trừ bổ Đức Cơ.
Xác định thế mạnh, tiềm năng sẵn có của địa phương, huyện Đức Cơ tập trung nguồn lực, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng dân cư, đồng thời tăng cường hợp tác, gắn kết với các trung tâm dịch vụ.
Trong và ngoài tỉnh để hình thành các loại hình du lịch sinh thái, du lịch văn hóa, lịch sử.
Với những tiềm năng thế mạnh của địa phương, hy vọng đây sẽ là cơ sở quan trọng để Đức Cơ xây dựng du lịch.
Phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.